Theo truyền thông Nhật Bản, tang lễ của cựu Thủ tướng Nhật Bản Abe Shinzo do gia đình ông chủ trì dự kiến sẽ diễn ra vào ngày 12 tháng 7 tới.
Sau tang lễ do gia đình chủ trì, một lễ tang cấp nhà nước do chính phủ và đảng LDP cầm quyền đồng tổ chức cũng sẽ diễn ra.
Theo thông tin mới nhất về tiến trình điều tra, nghi phạm đã chế tạo ít nhất một loại vũ khí vài tháng trước vụ ám sát ông Abe Shinzo.
Đối tượng từng tham gia tập trận bắn đạn thật khi còn phục vụ trong lực lượng phòng vệ biển Nhật Bản.
Trong lời khai, nghi phạm cho biết hắn có mối thù hận với một tổ chức tôn giáo mà mẹ hắn là thành viên.
Tên này cho rằng tổ chức này có liên quan đến cựu Thủ tướng Abe nên đã bắn súng vào ông, dù ban đầu dự định tấn công một lãnh đạo tôn giáo khác.
Khám xét nhà của đối tượng, cảnh sát đã tìm thấy nhiều vật dụng được cho là chất nổ và súng tự chế.
Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Nhật Bản cũng cho biết sẽ tìm kiếm những sai sót trong công tác đảm bảo an ninh cho cựu Thủ tướng Abe Shinzo trong ngày ông bị ám sát.